Tặng cho cán bộ chiến sĩ đang công tác tại công an các xã biên giới nhân chuyến thăm và làm việc tại Công an tỉnh An Giang vừa qua. Theo đó, 5 cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở hiện đang công tác tại công an các xã biên giới An Giang, mỗi căn nhà trị giá 70 triệu đồng.
Đồng thời đoàn cũng tổ chức trao tặng 70 xe đạp trị giá 100 triệu đồng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Nhân dịp này, công an hai tỉnh An Giang và Long An đã đến thăm hỏi, tặng quà hai mẹ Việt Nam anh hùng Võ Thị Khê ở xã Nhân Hưng và Nguyễn Thị Liệu, xã An Phú, huyện Tịnh Biên.
Thay mặt Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an hai tỉnh An Giang và Long An, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Long An đã ân cần hỏi thăm sức khỏe, động viên các mẹ sống vui, sống khỏe.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn và tri ân những hy sinh cống hiến to lớn của các mẹ Việt Nam anh hùng trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Thưa quý vị, không lấy thi đua làm thành tích hay chiến công, thi đua là động lực với mục đích cuối cùng là để được phục vụ nhân dân.
Từ tâm niệm đó, người chiến sĩ công an Trần Hải Quân đã cụ thể hóa bằng hành động thực tiễn trong công tác của mình, dù trên cương vị là cán bộ hay lãnh đạo, chỉ huy đơn vị.
Cùng với đó, những công việc gắn với phong trào thi đua do Thiếu tướng Trần Hải Quân phát động cũng đã lan tỏa và tạo động lực để cán bộ chiến sĩ trong đơn vị nỗ lực phấn đấu, cống hiến, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong phong trào thi đua yêu nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Công việc hàng ngày là nền tảng của thi đua.
Lời dạy tuy giản dị mà sâu sắc của Bác đã được người chiến sĩ Công an Nhân dân Trần Hải Quân học tập và làm theo trong suốt hơn 30 năm công tác trong lực lượng vũ trang.
Bởi vậy, phong trào thi đua trong suy nghĩ của Thiếu tướng Trần Hải Quân không phải là điều khó khăn, cao xa, mà thi đua chính là trách nhiệm với công việc hàng ngày của mình.
trong phong trào thi đua yêu nước chủ tịch hồ chí minh đã từng nói
công việc hàng ngày là nền tảng của thiếu tướng trần hải quân không phải là điều khó khăn cao xa mà thi đua chính là trách nhiệm với công việc hàng ngày của mình
trong phong trào thi đua yêu nước chủ tịch hồ chí minh đã từng nói
quảng bình những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hàng loạt ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy tiền ảnh xã hội gây nhức nhối bị triệt xóa
Trắng Quảng Bình đã ghi những dấu ấn bởi sự quyết liệt và sát việc của người thuyền trưởng Trần Hải Quân khi còn trên cương vị là giám đốc công an tỉnh. Không kể ngày hay đêm, trong các chuyên án, vụ án lớn, đồng chí Trần
quảng bình những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hàng loạt ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy tiền ảnh xóa
Tư lệnh Cảnh vệ, ngọn lửa tinh thần thi đua tiếp tục được đồng chí Trần Hải Quân cụ thể hóa trong từng công việc thực tiễn ở một đơn vị đặc thù như lực lượng cảnh vệ. Các phong trào thi đua.
quảng bình những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hàng loạt ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy tiền ảnh xóa
Lượng trong công tác chuyên môn nghiệp vụ, quyết tâm khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Là dù ở bất kỳ cái lĩnh vực nào, cương vị công tác nào thì lực lượng công an dân nói chung và lực lượng cảnh.
quảng bình những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hàng loạt ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy tiền ảnh xóa
trong phong trào thi đua yêu nước chủ tịch hồ chí minh đã từng nói

Chỉ dừng lại ở các phong trào thi đua trong công tác chuyên môn, những việc làm hướng về cơ sở, về nhân dân đã được đồng chí Trần Hải.
quảng bình những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hàng loạt ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy tiền ảnh xóa
Công an nhân dân, vì nhân dân mà phục vụ và dựa vào dân mà làm việc. Chính vì vậy, đối với Thiếu tướng Trần Hải Quân, ý thức phục vụ nhân dân đã và đang trở thành mục tiêu cho các phong trào thi đua yêu nước được lan tỏa. Thiếu tướng Trần Hải.
quảng bình những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hàng loạt ổ nhóm tội phạm hình sự ma túy tiền ảnh xóa
trong phong trào thi đua yêu nước chủ tịch hồ chí minh đã từng nói

Khí đã đạt với số lượng lớn. Xác định từ nay cho đến cuối năm sẽ có những diễn biến phức tạp về tình hình tội phạm.
Trong đó có tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Chính vì vậy, từ những kết quả đã đạt được trong đợt 1 thực hiện kế hoạch 105.
Cho đến nay, Công an Hà Nội đã tiếp tục đẩy nhanh tuyên truyền phòng ngừa.
Và tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh có hiệu quả.
Với các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Hà Nội được xác định là địa bàn trọng điểm về các vi phạm pháp luật.
có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Một loại hình kinh doanh có nguy cơ cao đó là các cơ sở thu mua phế liệu trên địa bàn thành phố.
Loại hình này không thuộc danh mục quản lý của các cơ quan chức năng.
Thường mọc lên tạm bợ xen lẫn trong khu dân cư.
Trong khi đó, nhiều chủ cơ sở thu mua phế liệu vô tình.
Thậm chí vì lợi nhuận đã bỏ qua nguy hiểm để thu mua các loại vật liệu nổ.
Tiềm mẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Vụ nổ tại một cơ sở thu mua phế liệu trên đường Lê Trọng Tấn.
Khu đô thị Văn Phú, Hà Đông vào năm 2016 vẫn còn là bài học đắt giá.
Các đồng chí nó biết là đặc điểm của các cái loại hình thu mua phế liệu này.
Thì là nó rất nhiều các vật dụng cho từ giấy, ly lông, nhựa.
Cho đến các cái bình, trong đó có khi có cả vỏ các cái bình khí ga.
Và các cái bình chịu áp lực.
Có những trường hợp là mua cả bom đạn, do đó là cái đặc điểm của nó là cực kỳ nguy hiểm.
Mỗi ngày, các chủ cơ sở này thu mua hàng trăm các loại phế liệu mà người dân bán ra.
Sau đó đưa về phân loại.
Do vậy, việc có lẫn các đầu đạn, thuốc nổ hay các vật dụng gây hại.
Trong đống phế liệu hoen gì kia là điều rất dễ xảy ra.
Trong khi đó, nhiều chủ cơ sở lại có tâm lý chủ quan.
Và chính bản thân họ cũng không ý thức hết được những mối nguy hiểm cho bản thân cũng như cộng đồng.
Lý do là chủ quan, chắc chắn là chủ quan.
Nhiều khi mà bây giờ mà là nghi ngờ mà lại cố tình mà mua mà là mà cưa mà cắt ra là rất là nguy hiểm.
Tôi gặp những cái vụ mà gặp những cái mà nó liên quan đến cháy nổ hay là vũ khí các thứ.
Nên là tôi sẽ không mua và tôi sẽ báo cho cơ quan chính quyền để giải quyết.
Nhận định những mối nguy cơ từ loại hình thu mua phế liệu liên quan đến các loại vũ.

Đã tăng cường nhiều biện pháp tuyên truyền, vận động, hướng dẫn cho các chủ cơ sở.
Nhận diện những vật liệu có khả năng gây nổ hay các hình dạng nghi ngờ là vũ khí, vật liệu nổ.
Tổ chức ký cam kết đến từng chủ cơ sở, đảm bảo họ tự giác nêu cao ý thức khi thu mua phế liệu.
Trên địa bàn hiện nay là có 11 cơ sở thu mua phế liệu.
Đối với 11 cơ sở này, chúng tôi đã mở hồ sơ quản lý, giao cho cảnh sát khu vực, cảnh sát hình sự.
Thường xuyên nắm bắt tình hình hoạt động của cơ sở, đã tổ chức tiến hành các tuyên truyền.
Đối với các cơ sở ký cam kết là không thu mua vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Khi mà phát hiện vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ thì phải báo ngay cho cảnh sát khu vực.
Mang lên công an phường để giao nộp.
Đồng thời thì chúng tôi cũng vận động tuyên truyền các cơ sở này là không thu mua các cái tài sản do trộm cắp mà có.
Rồi chấp hành các quy định về phòng chống cháy nổ đối với cơ sở.
Hà Đông là địa bàn quận nằm giáp danh với các huyện vùng ven ngoại thành thành phố.
Chính vì vậy mà nơi đây được xác định là địa bàn trọng điểm về các loại hình tội phạm.
Hành vi vi phạm có liên quan tới vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Do đó, ngay khi có kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an và Công an tp Hà Nội.
Công an quận Hà Đông đã chủ động vào cuộc đồng bộ và tích cực với nhiều biện pháp quyết liệt.
Khẩu súng này là sở hữu của một người dân.
Sống trên địa bàn phường Phú La và đã được cấp giấy phép sử dụng từ những năm trước.
Hiện nay, giấy phép đã hết hạn nhưng người này vẫn muốn cất giấu nhằm mục đích giữ làm kỷ niệm.
Và chỉ khi lực lượng công an nắm chắc tình hình tại địa bàn cơ sở.
Đã tổ chức gặp gỡ và vận động người dân tự giác giao nộp khẩu súng.
Qua công tác nắm tình hình là công an phường cũng thường xuyên đi kiểm tra tất cả các trường hợp mà.
Có súng và có giấy phép sử dụng súng.
Khi mà công an phường phát hiện trường hợp này là giấy phép đã hết sử dụng.
Thì là công an phường cũng đã vận động người dân giao nộp cho công an phường để quản lý.

Sau đợt triển khai vừa rồi thì chúng tôi nhận thấy là có một số cái kinh nghiệm.
Mà cần tiếp tục duy trì làm tốt.
Nhất là công tác chỉ đạo triển khai là phải hết sức quyết liệt.
Phải huy động được sự vào cuộc của các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, ban ngành đoàn thể, tổ dân phố.
Công tác tuyên truyền đến người dân là phải thực sự là sâu sát và rộng rãi.
Phải trực tiếp đến từng người dân, từng gia đình, từng cái cơ sở.
Nhất là các cơ sở trong cái diện mà nguy cơ rất cao.
Về là có tàng trữ vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, xác định các nhóm đối tượng chính.
Để chúng ta tiến hành rà soát, nắm bắt và vận động thu hồi.
Thực hiện kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Do triển khai quyết liệt và đồng bộ nhiều giải pháp.
Nên công tác thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trên địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Nhiều người dân đã tự nguyện giao nộp các loại vũ khí nguy hiểm.
Ý thức chấp hành pháp luật về quản lý và sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ của các tầng lớp nhân dân đã được nâng lên rõ rệt.
Từ nay đến cuối năm sẽ có những diễn biến phức tạp.
Về tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Công an quận Hà Đông đã chủ động tình hình.
Đặc biệt tránh tâm lý chủ quan, lơ là trong công tác phòng ngừa.
Dưới sự giám sát và hướng dẫn nghiệp vụ của công an.
Chúng tôi đã thường thường quán triệt với tất cả các tổ viên của tổ bảo vệ dân phố.
Bám sát chặt chẽ trên địa bàn, cùng phối hợp với các đồng chí cảnh sát khu vực.
Và tuyên truyền và đến tận những người dân.
và lồng ghép trong các cuộc họp để làm sao thu hồi vũ khí vật liệu nổ
Sao thu hồi vũ khí vật liệu nổ còn đang ở trong dân, nhất là vũ khí coi như rằng là thô sơ, rồi vũ khí tự chế.
Địa bàn quận Hà Đông là một địa bàn rộng giáp ranh với quận Thanh Xuân.
Thanh Trì, Hoài Đức, Chương Mỹ và Thanh Oai.
Có nhiều khu đô thị nên tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến các vụ việc.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để gây án.
Từ đây đến cuối năm, Công an quận Hà Đông tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Các kế hoạch quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ, tổ chức thực hiện nghiêm túc.
Kế hoạch 105 của Bộ trưởng của Bộ Công an.
Những kết quả trong công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tại địa bàn quận Hà Đông, đặc biệt là sự vào cuộc có trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Đã đem lại niềm tin và sự yên tâm cho mỗi người dân.
Tôi thấy công an đến là rất cần thiết.
Hàng ngày công an cũng vẫn đến.
Thân tôi thì thấy công an đến phường đến nhắc nhở thì tôi rất yên tâm. Khi gặp những cái trường hợp.
Mà thu mua được những cái phế phẩm phế liệu có hình dáng nghi là bom mìn như thế.
Thì anh không được phép thử như kiểu gõ hay là cưa thử.
Anh nhá. Rồi. Đấy, trong cái trường hợp như thế là anh phải ngay lập tức anh báo cho anh em công an xuống để anh em tiếp nhận.